Bộ Tài chính vừa công bố số thu ngân sách nhà nước năm 2017 với tổng thu ước tính đạt trên 1,283 triệu tỷ đồng.
Vượt 71.000 tỷ đồng so với dự toán.
Đây là con số vừa được Thứ trưởng Bộ Tài chính Trần Xuân Hà chính thức cho biết.
Trong hội nghị tổng kết ngành tài chính vừa tổ chức vào ngày 8 tháng 1.
Với số thu trên, tổng thu ngân sách năm 2017 đã vượt 5,9% dự toán.
Tăng 43.700 tỷ đồng so với số báo cáo Quốc hội.
Trước đó, trong hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương hồi cuối tháng 12 năm 2017.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng dự kiến tổng thu ngân sách nhà nước cả năm sẽ vượt dự toán 5%.
Về chi ngân sách, tính tới ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Các nhiệm vụ chi thường xuyên đã cơ bản thực hiện xong theo dự toán.
Chi đầu tư phát triển nguồn ngân sách nhà nước đạt khoảng 75,9 dự toán.
Theo dự toán, chi ngân sách năm 2017 ở mức hơn 1,39 triệu tỷ đồng.
Bội chi ngân sách qua đó, theo lãnh đạo Bộ Tài chính, là hơn 174.000 tỷ đồng.
Bằng 3,48% GDP trong phạm vi dự toán Quốc hội.